Căn cứ kết quả mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang năm hai nghìn.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Vũ Văn Sử, nguyên giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang, và Trần Tiến Bằng, nguyên phó trưởng phòng kế hoạch tài chính, về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định trong quá trình tổ chức mua sắm tài sản cho các trường phổ thông dân tộc bán trú và các trường, điểm trường tiểu học, trung học cơ sở công lập có học sinh bán trú tại các vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn. Gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ năm 2017 đến năm 2020, các đối tượng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền lớn.
Trước đó, ngày 16 tháng 12 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bà Vũ Thị Thanh Huyền, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang và Vũ Thị Thu Hòa, nguyên kế toán Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Bùi Văn Hiệu và Đào Văn Quy cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Vào năm 2019, Hiệu cùng Quy đã thỏa thuận với một số đối tượng khác bao chiếm 15.000 m2 đất tại ấp Đường Bào, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang. Sau đó các đối tượng đã phân lô bán trái phép cho nhiều người.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam để điều tra đối với hai đối tượng trên. Quá trình điều tra xác định từ năm 2019 đến năm 2022, Phạm Quang Thiêm đã huy động vốn của nhiều người bằng hình thức ký kết hợp đồng đầu tư bất động sản cùng với lời hứa trả lợi nhuận cao từ 10 cho đến 120% trong thời hạn từ